Ngày 9 tháng 2 tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực, trưởng Ban chỉ đạo đề án.
Tổng thể đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân và cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư, đề án 896 đã họp cho ý kiến vào kế hoạch hoạt động năm hai nghìn.
Theo báo cáo của Bộ Công an, thực hiện nhiệm vụ cấp số định danh cá nhân.
Cho nhóm trẻ em đăng ký khai sinh từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Bộ Tư pháp đã phối hợp với Bộ Công an triển khai thí điểm phần mềm đăng ký khai sinh điện tử.
Tại tất cả các cơ quan đăng ký quản lý hộ tịch tại 12 tỉnh thành phố.
Tính đến ngày 5 tháng 2 năm 2017, đã cấp được 335.371 định danh cho trẻ em mới sinh.
Dự kiến sẽ triển khai trên toàn quốc vào tháng 4 năm 2017.
Bộ Công an cũng đã triển khai cấp 5,5 triệu chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Tại 16 tỉnh thành phố.
Chỉ rõ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đến nay mới hoàn thành các thủ tục.
Để chuẩn bị xây dựng, chậm 2 năm so với dự kiến ban đầu và sự phối hợp.
Giữa các bộ ngành trong triển khai nhiệm vụ vẫn còn tồn tại, chưa nhịp nhàng.

Chúng ta có một cái kết hợp phối hợp với nhau phải thật là chặt chẽ.

Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình yêu cầu Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phải tham gia xem xét thống nhất về cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Quy chuẩn tiêu chuẩn cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
phó thủ tướng thường trực trương hòa bình yêu cầu bộ thông tin và truyền thông